Tòa án Nhân dân trung cấp thành phố Tô Châu của Trung Quốc đã kết án chung thân một công dân Mỹ về tội danh gián điệp.
Một tòa án ở thành phố Tô Châu, miền đông Trung Quốc đã kết án chung thân một công dân Mỹ với cáo buộc gián điệp.
Công dân Mỹ này là John Singwa Leung, 78 tuổi, sống ở Hồng Kông, Trung Quốc, bị bắt hồi tháng 4 năm 2021.
Việc điều tra và xét xử ông Leung được tiến hành kín và không có nhiều thông tin được tiết lộ.
Chỉ biết ông này bị cáo buộc có hành vi xâm nhập, thu thập bí mật và đe dọa an ninh quốc gia của Trung Quốc.
Đại sứ quán Mỹ tại Bắc Kinh cho biết đã nhận được thông tin về vụ xét xử này, song chưa đưa ra bình luận.